Tại tỉnh Hải Dương, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh đã phối hợp với Ban Thường vụ tỉnh đoàn.
Tổ chức lễ phát động hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy và gia quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2019.
Tháng hành động phòng chống ma túy năm 2019 với chủ đề Hãy suy nghĩ trước khi bắt đầu.
Được diễn ra trong thời điểm tuổi trẻ toàn tỉnh và tuổi trẻ cả nước đang sụp sôi khí thế, bước vào mùa hè tình nguyện.
Tại lễ ra quân chiến dịch tình nguyện hè năm 2019 đã ra mắt 10 đội thanh niên tình nguyện tham gia chiến dịch tập trung theo chuyên đề.
Đội thanh niên tình nguyện hướng dẫn khách du lịch miễn phí tại Côn Sơn Kiếp Bạc, tuyên truyền phòng chống ma túy, tuyên truyền phòng chống rác thải nhựa.
Hành quân xanh, hoa phượng đỏ, tiếp sức mùa thi, kỳ nghỉ hồng, mùa hè xanh, xây dựng nông thôn mới, xây dựng văn minh đô thị.